Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong năm 2016 đã xử lý 80.000 trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Tình trạng người tham gia giao thông sau khi uống rượu bia là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng việc xử phạt vi phạm giao thông với những người có nồng độ cồn là rất khó khăn.
Họ thường có thái độ chống đối, cản trở, phải huy động nhiều lực lượng cùng tham gia xử lý.
Mới đây, chỉ chưa đầy một tháng thực hiện cao điểm xử phạt vi phạm nồng độ cồn.
Cả nước đã có gần 10.000 trường hợp bị xử phạt, trong đó tập trung chủ yếu tại bốn thành phố lớn là Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy khoảng 40% số vụ tai nạn giao thông và 11% số người chết do tai nạn liên quan đến rượu bia.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới, 4% các trường hợp tử vong trên toàn cầu có liên quan đến rượu bia, gánh nặng sức khỏe liên quan đến rượu bia là 4,6.
Đối với Việt Nam, rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tai nạn giao thông, bạo lực gia đình, trực tiếp gây nên tình trạng đói nghèo, đặc biệt ở vùng nông thôn và dân tộc thiểu số.
Qua khảo sát hơn 18 nạn nhân nhập viện do tai nạn giao thông tại Việt Nam cho thấy, 36% số người lái xe máy có nồng độ cồn trong máu vượt ngưỡng cho phép, 66,8% số người lái xe ô tô vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.